Trong những năm gần đây, giải pháp hội nghị truyền hình trực tuyến VNPT Meeting đã trở nên phổ biến trong các cuộc họp ở các cấp.
Từ trung ương tới địa phương nhằm giảm bớt chi phí tổ chức cũng như thời gian đi lại.
Giải pháp hội nghị truyền hình trực tuyến của tập đoàn VNPT đã giúp nâng cao hiệu quả hành chính công.
Và tăng cường công tác chỉ đạo điều hành xuyên suốt từ trung ương tới địa phương. Hệ thống hội nghị truyền hình trực tuyến VNPT Meeting được biết đến là dịch vụ trên nền tảng điện toán đám mây, sử dụng giải pháp ảo hóa toàn bộ các thành phần bao gồm kết nối đa điểm, quản lý kết nối cuộc gọi, quản lý truy cập từ Internet, cổng giao tiếp dịch vụ, giải pháp kết nối truyền hình qua thiết bị đầu cuối, người họp.